Xâm hại di tích đang là vấn đề nhức nhối khi mà nhiều địa phương luôn phải đối mặt với tình trạng chảy máu cổ vật, phá hoại công trình hiện vật có giá trị lịch sử, văn hóa.
Chúng ta đang phải đối mặt với những thách thức không nhỏ trong việc bảo tồn di sản văn hóa, nhất là sự tàn phá có nguyên nhân từ yếu tố con người.
Bên cạnh đó, thời gian qua, nhiều nguyên nhân được chính quyền địa phương, ban quản lý di tích và các chuyên gia thẳng thắn trình bày, phân tích như công tác quản lý yếu kém, thủ tục cấp phép, tu bổ di tích còn chồng chéo.
Hiện nay sự hợp tác giữa ban quản lý di tích, đơn vị trông coi, chính quyền và nhân dân địa phương, nhất là với các công trình lịch sử có yếu tố tâm linh còn lỏng lẻo.
Dù chỉ còn hơn 20 ngày nữa là xăng E5 sẽ thay thế hoàn toàn xăng A92, nhưng nhiều doanh nghiệp vẫn băn khoăn về việc bảo đảm nguồn cung, xử lý hàng tồn xăng A92 và giá bán còn thiếu hấp dẫn với người dùng.
Xăng E5 thay xăng A92, sẵn sàng nhưng lo vỡ trận. Bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Nhiều doanh nghiệp và cơ quan chức năng liên quan cho biết đã sẵn sàng cho việc thay thế toàn bộ xăng A92 bằng xăng E5 như lộ trình đã được chính phủ đưa ra.
Tuy nhiên, hiện số lượng tiêu thụ xăng E5 còn nhỏ giọt, chỉ khoảng 110.000 mét khối một tháng, do người tiêu dùng còn e ngại.
Hơn nữa, sự chênh lệch về giá của xăng E5 với A92 chỉ là 1.000 đồng một lít, chưa hấp dẫn người tiêu dùng.
Bên cạnh đó thì cũng cần phải khẳng định chắc chắn là đảm bảo 100% nguồn cung mới triển khai từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Bởi nếu có trục trặc thì dù chỉ một ngày cũng sẽ ảnh hưởng đến an ninh năng lượng, tác động đến sinh hoạt của người dân.
Nhiều tỷ đồng tại các khoản chi tại công ty quản lý hội chợ triển lãm và các chợ Đà Nẵng được phù phép bỏ ngoài sổ sách để các cá nhân trong ban giám đốc chi xài thả ga đi du lịch là nội dung bài viết.
Công ty quản lý hội chợ triển lãm và các chợ Đà Nẵng tiêu cực tràn lan trong thời gian dài được đăng trên trang nhất và trang 4 báo Lao động.
Cuộc thanh tra các khoản chi tại công ty này được bắt đầu từ tố cáo của một tổ.
Trưởng bảo vệ kéo dài suốt nhiều năm.
Để có tiền tiêu xài ăn chơi và đi du lịch, ban giám đốc công ty đã thực hiện các khoản chi ăn ca cho người lao động, bổ sung tiền lương bằng tiền mặt, bắt họ ký nhận.
Nhưng thực tế thì người lao động lại không được nhận khoản tiền ấy.
Từ năm 2013 đến năm 2015, sổ sách ghi chi tiền ăn ca gần 2,2 tỷ đồng, chi bổ sung lương hơn 6,3 tỷ đồng.
Qua khảo sát 128 người thì kết luận thanh tra cho biết phần lớn người lao động không biết công ty có chi tiền ăn.
đa số người lao động không biết công ty có chi tiền ăn ca
Người lao động không biết tiền bổ sung lương.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay có bài viết.
Rừng Mỹ Sơn gần 10 năm loay hoay cắm mốc phân vùng.
Dự án bảo tồn và phát huy giá trị khu di tích Mỹ Sơn giai đoạn
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt có tổng diện tích là 1.158 ha.
Bao gồm quần thể di tích và cảnh quan khu vực xung quanh di sản Mỹ Sơn.
Tuy nhiên, gần 10 năm qua, việc cắm mốc giao đất, giao rừng giữa các bên liên quan vẫn chưa được triển khai.
Theo ông Nguyễn Duy, trưởng phòng an ninh bảo vệ Mỹ Sơn cho biết.
Rất khó khăn trong việc quản lý, kiểm soát rừng.
Nhất là với những hộ dân sống sát rừng vẫn hay vào rừng săn bắt động vật, đốt than, đốt mật ong.
Trường hợp phát hiện người dân xâm phạm khai thác tài nguyên rừng trái phép thì cũng chẳng biết xử lý thế nào.
Cùng lắm là dẫn giải về giao công an xã răn đe rồi thả về.
Gặp ai cự cãi bắt bí lại cũng chịu vì mình chưa được bàn giao hồ sơ, sơ đồ hay tọa độ khoanh vùng.
Nguy kịch vì thảo dược trôi nổi là cảnh báo của tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ cho những người bị bệnh đái tháo đường. Thông tin từ Bệnh viện Đại học Y Dược, khoa cấp cứu Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, do thấy bất tiện khi phải tiêm insulin hàng ngày chữa đái tháo đường, nhiều người bệnh đã chuyển sang dùng thảo dược được giao bán có tác dụng hạ đường huyết tốt, rẻ tiền, dễ mua mà không cần khám bệnh hàng tháng. Tuy nhiên, sự thật và hiệu quả lại không như lời quảng cáo. Một số bệnh nhân dùng thảo dược đã phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Có thể tử vong bất cứ lúc nào. Các bác sĩ khẳng định đây không phải là thảo mộc đơn thuần mà chính là phenformin.
Một loại thuốc đã bị cấm lưu hành từ hơn 40 năm vì ghi nhận hàng loạt ca tử vong liên quan đến nhiễm axit lactic khi dùng thuốc này.
Thí điểm nơi dừng đón trả khách, những tín hiệu tích cực là bài viết được đăng trên trang 4 báo Hà Nội mới số ra hôm nay.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phối hợp với Hiệp hội Taxi Hà Nội thí điểm triển khai 6 điểm dừng đón trả khách.
Cho xe taxi tại hai tuyến phố.
Là Lý Thường Kiệt và Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Dù mới thực hiện trong thời gian ngắn nhưng đã cho thấy những tín hiệu tích cực, góp phần xây dựng thói quen đi lại văn minh.
Trật tự, tiến tới loại bỏ taxi dù thông qua kiểm soát về hạ tầng điểm đỗ.
Việc thí điểm sẽ kéo dài đến hết ngày 15 tháng 1 năm 2018.
Nếu thành công thì đây sẽ là một trong những giải pháp về hạ tầng trong quy chế quản lý taxi trên địa bàn thủ đô.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.